Việt Nam đã được bầu làm Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021. Trước hết, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất đến các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc đã ủng hộ, tín nhiệm bầu Việt Nam lần thứ hai giữ trọng trách này.
Đây là sự ghi nhận quan trọng và đánh giá cao của cộng đồng quốc tế đối với vai trò và đóng góp xứng đáng của Việt Nam vào công việc quốc tế và khu vực, thể hiện vị thế, uy tín ngày càng cao của Việt Nam trên trường quốc tế.
Việt Nam trở thành thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là một vinh dự lớn lao.
Khẳng định đường lối đối ngoại đúng đắn của Đảng và Nhà nước ta, song cũng là trách nhiệm hết sức nặng nề, đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực hết mình để hoàn thành trọng trách mà cộng đồng quốc tế giao phó.
Việt Nam đã và sẽ tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ đối ngoại, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.

Chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng Việt Nam sẽ đảm nhiệm thành công trọng trách Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, xứng đáng là đối tác tin cậy vì hòa bình bền vững.
Những nhiệm vụ mà Việt Nam ưu tiên thực hiện trong nhiệm kỳ 2 năm sắp tới cũng là những vấn đề nóng mà Hội đồng Bảo an đang chú trọng giải quyết trong những năm qua.
Do đó, việc thực hiện hóa những mục tiêu đó sẽ đặt ra những thách thức không nhỏ đối với Việt Nam khi ngồi trên ghế nóng.
Và chúng ta hãy cùng nghe xem các nhà ngoại giao kỳ cựu nói gì về những kỳ vọng.
Và thách thức dành cho Việt Nam, nước ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ 2000.
Thách thức trước tiên đó là mâu thuẫn và bất đồng về quan điểm chính trị giữa năm ủy viên thường trực của Hội đồng Bảo an ngày càng gia tăng, gây trở ngại cho rất nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Do đó, Việt Nam sẽ phải hợp tác hiệu quả với 9 ủy viên không thường trực khác nếu muốn có được sự đồng thuận trong giải quyết các vấn đề quốc tế.
Chuẩn bị về những cái ý tưởng, về những cái vấn đề mà Việt Nam sẽ theo đuổi.
Hoặc sẽ quan tâm, làm thế nào để bắt trúng được những cái vấn đề mà thế giới họ quan tâm mà đúng là cái thuộc về chức năng nhiệm vụ của Hội đồng Bảo an.
Cái đó là thế giới họ cũng kỳ vọng rất nhiều. Bản thân chúng ta cũng đã nghiên cứu, đã tập trung để tìm hiểu, nhưng mà còn phải chuẩn bị rất nhiều để làm đúng, làm trúng những vấn đề đó.
Khối lượng công việc cho các thành viên Hội đồng Bảo an ngày càng gia tăng.
Bởi cục diện thế giới hiện tại, các nước lớn cạnh tranh gay gắt, chủ nghĩa đa phương suy yếu ít nhiều và trật tự luật pháp quốc tế cũng bị đe dọa.
Nhiều vấn đề xung đột phức tạp và lâu dài vẫn tiếp diễn chưa có hồi kết.
Như vấn đề bán đảo Triều Tiên, căng thẳng ở Biển Đông, quan hệ Mỹ-Iran, các cuộc xung đột dai dẳng ở Syria, Yemen và Libya đã kéo dài nhiều năm.
Dù đây là những vấn đề Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc liên tục đưa lên bàn nghị sự.
Vì vậy, Việt Nam sẽ cần nỗ lực bắt nhịp với những mảng công việc của Hội đồng Bảo an.
Cần chuẩn bị trước nội dung đối với các vấn đề dự kiến sẽ được bàn thảo trong giai đoạn 2020-2021 và thu xếp hợp lý về thời gian, nhân lực dự họp cũng như theo dõi những vấn đề này.
Những thách thức trong thế giới ngày nay đã khác nhiều so với trước đây. In the past. I give a simple example.
Tôi lấy ví dụ đơn giản là hiện nay khối lượng công việc phải làm ở Hội đồng Bảo an hiện nay nhiều gấp 3 lần khối lượng công việc ở Hội đồng Bảo an cách đây 10 năm. More work to be done as compared to 10 years ago. There are three
Rồi tình hình địa chính trị cũng khác, thông tin cũng phát triển nhanh kinh khủng và chúng tôi.
Hiện phải làm ngoại giao theo thời gian thực.
The geopolitics is quite different, and the different challenges also because of the rapid information flow. Việt Nam còn có một khó khăn nữa là múi giờ chênh tới 12 tiếng so với New York, cho nên nhiều khi cần bày tỏ quan điểm đại diện cho đất nước mình hay bỏ phiếu ngay lập tức về một vấn đề thì ở Việt Nam và Indonesia lại đang là giờ ngủ đêm. Now it's quite different than before. We have to be watchful of the real-time diplomacy. Of course, there are challenges.
Thử thách đầu tiên là các bạn cần phải xác định được ưu tiên của mình là gì khi vào Hội đồng Bảo an.
Có tới 80% các vấn đề thảo luận ở Hội đồng Bảo an liên quan đến châu Phi. What is the agenda right now at the UN. One of them, one issue which is dominant is or issues which are dominant are African issues. Cho nên tôi hy vọng Việt Nam sẽ hiểu được mong muốn của các nước châu Phi để có thể đóng vai trò quan trọng trong việc giải quyết các vấn đề của khu vực này. 80% of the agenda.
Đồng thời các bạn cũng cần lắng nghe và tư vấn thêm ý kiến của các nước, xem họ e sợ điều gì, lo ngại điều gì, để từ đó tìm được tiếng nói chung. So I think it would be good at some point for Vietnam to make sure that they know more about those issues so that they can play a more vital role, a more important. Và nếu các bạn làm được như vậy, các bạn sẽ thành công.
Một thách thức truyền thống đối với một nước ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an, đó là thời gian giữ nhiệm kỳ 2 năm.
Là tương đối ngắn để có thể tạo được dấu ấn tại Hội đồng Bảo an.
Thế nhưng, kiên định chính sách đối ngoại, hòa bình, độc lập tự chủ, làm bạn với tất cả các nước là cẩm nang giúp Việt Nam xử lý thành công quan hệ với các nước lớn, tranh thủ được sự ủng hộ rộng rãi của bạn bè quốc tế.
Với kinh nghiệm đã đúc kết được, với tinh thần hợp tác tích cực và chân thành và sự ủng hộ của các nước thành viên Liên Hợp Quốc, chúng ta tự tin sẽ đảm đương và hoàn thành tốt trọng trách tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, tiếp tục đóng góp lớn hơn vào hòa bình, phát triển và thịnh vượng trên thế giới. Xin được chuyển sang các thông tin quan trọng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Học viện Hành chính Quốc gia và đón nhận huân chương lao động hạng nhì. 60 năm qua.
Học viện đã tổ chức bồi dưỡng về năng lực quản lý nhà nước cho hàng chục vạn lượt cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang, doanh nghiệp nhà nước của bộ ngành địa phương. Cùng với đào tạo bồi dưỡng, nghiên cứu khoa học, biên soạn, xuất bản giáo trình, tài liệu, tạp chí khoa học.
Hiện học viện là thành viên cấp nhà nước của nhiều tổ chức quốc tế về hành chính.
Có quan hệ hợp tác với hàng chục cơ sở đào tạo và nghiên cứu về hành chính có uy tín trên thế giới.
Trong suốt hành trình xây dựng và phát triển Học viện Hành chính Quốc gia luôn nhận được sự quan tâm của các lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thời gian tới, học viện tiếp tục nâng cao chất lượng đào tạo, bồi dưỡng, đặc biệt là đào tạo bồi dưỡng cho đội ngũ cán bộ tinh hoa, cán bộ chiến lược các cấp, tăng cường công tác tham mưu cho Đảng và Nhà nước là những nhiệm vụ học viện quyết tâm thực hiện trong thời gian tới.
Theo phóng viên báo Nhân dân thường trú tại Liên bang Nga, Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg lần thứ 23 đã khai mạc trọng thể vào ngày 6 tháng 6 tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng ta tham dự diễn đàn.
Tại phiên khai mạc, đồng chí Nguyễn Văn Bình có bài phát biểu quan trọng về phát triển bền vững và thương mại quốc tế, tham gia đối thoại cấp cao cùng.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Á-Âu Tigran Sarkian, Tổng thống Moldova Igor Dodon, Phó Thủ tướng thứ nhất Liên bang Nga Anton Siluanov và Phó Thủ tướng Mông Cổ Uliassaikhan Enkhtushin, trực tiếp trao đổi về những vấn đề nổi bật trong quan hệ kinh tế quốc tế hiện nay.
Trả lời câu hỏi về kết quả xóa đói giảm nghèo và thực hiện mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam đến năm 2030, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, xóa đói giảm nghèo là ưu tiên hàng đầu của Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thực hiện chương trình nghị sự của Liên Hợp Quốc và mục tiêu phát triển bền vững của Việt Nam.
Trao đổi với các đại diện tham dự diễn đàn về căng thẳng thương mại giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã phân tích những tác động của căng thẳng thương mại giữa các quốc gia và xu hướng bảo hộ tới nền kinh tế Việt Nam trong ngắn hạn cũng như trung và dài hạn.
Đồng thời, đồng chí cũng bày tỏ mong muốn tất cả cộng đồng thế giới có trách nhiệm phối hợp giải quyết những căng thẳng thương mại nêu trên, sao cho quá trình tự do hóa thương mại, hội nhập và toàn cầu hóa tiếp tục giữ được đà phát triển trong tương lai. Nền kinh tế của Việt.
Nam có độ mở rất lớn. Đấy. Thì chúng tôi quan hệ thương mại với cả Hoa Kỳ, với cả Trung Quốc.
Hiện nay Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Trong khi đó Hoa Kỳ lại là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Do vậy, bất kỳ một cái căng thẳng thương mại nào giữa hai quốc gia lớn này.
Thì sớm muộn cũng sẽ ảnh hưởng đến chúng tôi.
Cho nên chúng tôi cũng rất là mong muốn.
Không chỉ hai nước này, Hoa Kỳ và Trung Quốc.
Mà tất cả cộng đồng thế giới.
Chúng ta đều phải có cái trách nhiệm phối hợp với nhau.
Để giải quyết tất cả các cái căng thẳng thương mại này.
Để làm sao cho cái tự do hóa thương mại.
Cái hội nhập, cái toàn cầu hóa.
Tiếp tục giữ được cái đà phát triển trong tương lai.
Trong các hoạt động bên lề diễn đàn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình và đoàn đại biểu Đảng ta.
Có các cuộc làm việc với ông Anto Kobyakov.
Cố vấn của Tổng thống Liên bang Nga.
Trưởng ban tổ chức diễn đàn.
Tổng giám đốc Tập đoàn Dầu khí Nga.
Và Chủ tịch Tổng giám đốc Tập đoàn Dầu khí Gazprom.
Sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ban soạn thảo dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội.
Đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến phạm vi sửa đổi.
Bổ sung luật tổ chức Quốc hội.
Trong đó nhấn mạnh vào các nội dung quan trọng.
Như tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội.
Tỷ lệ phần trăm đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Các đại biểu cho biết.
Luật tổ chức Quốc hội có hiệu lực thi hành được hơn 3 năm.
Về cơ bản các quy định đang phát huy tác dụng tốt.
Chưa có vướng mắc lớn.
Một số vấn đề tiếp tục cải tiến.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của Quốc hội.
Đã và đang triển khai thực hiện.
Thì cần có thêm thời gian.
Để đánh giá hiệu quả trong thực tế.
Vì vậy, các đại biểu nhất trí với một số quy định.
Đã được nêu trong luật.
Như tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội.
Có ít nhất 35% đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Điều này sẽ tăng cường quyền lực của cơ quan.
Đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân.
Qua hoạt động cho thấy.
Đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Đã phát huy hiệu quả vai trò trách nhiệm.
Tâm huyết trong việc thay mặt cử tri.
Đề đạt tại các nghị trường quốc hội.
Những vấn đề bức xúc tồn tại.
Và hạn chế chưa được khắc phục.
Để từ đó Quốc hội sẽ có những quyết sách đúng đắn.
Và hiệu quả trong cuộc sống.
Để ổn định đời sống cho nhân dân.
Nhân kỷ niệm 52 năm ngày thiết lập.
Quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Campuchia.
Một đoàn từ thiện của tỉnh Bình Dương.
Đã sang trao tặng 500 xuất quà.
Cho các hộ nghèo và học sinh.
Ở thành phố Ta Khơ Mau và huyện Kandan Sơ Tưng.
Thuộc tỉnh Kandan, Campuchia.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ trao quà.
Phó tỉnh trưởng Kandan bà Hunko Sonic.
Ôn lại truyền thống đoàn kết.
Hữu nghị quý báu giữa nhân dân.
Hai nước Campuchia và Việt Nam.
Đặc biệt là quân tình nguyện Việt Nam.
Đã giúp Campuchia đánh đổ chế độ Khmer Đỏ.
Cứu nhân dân Campuchia khỏi họa diệt chủng.
Trong thời kỳ hòa bình xây dựng đất nước.
Hiện nay, chính phủ hai nước.
Đang tiếp tục củng cố và đẩy mạnh hợp tác.
Trên mọi lĩnh vực vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Lãnh đạo và nhân dân tỉnh Kandan.
Luôn đánh giá cao quan hệ hợp tác song phương.
Đồng thời ghi nhớ sự giúp đỡ trí tình.
Của tình bạn Việt Nam.
Dành cho Kandan trên mọi phương diện.
Trong đó có hoạt động tổ chức đoàn.
Sang tặng quà cho các hộ nghèo trên địa bàn hàng năm.
Tiếp theo chương trình.
Tỷ lệ xử phạt vi phạm giao thông qua hình ảnh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh chưa cao.
Quan tâm chăm sóc sức khỏe tinh thần cho người cao tuổi.
Thưa quý vị, mặc dù đã có biển cấm xe tải.
Từ 5 tấn trở lên.
Nhưng những ngày qua, các loại xe tải.
Xe ben hàng chục tấn.
Vẫn ngang nhiên lưu thông vào tuyến đường Đinh Quang Ân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Điều này không chỉ gây mất an toàn giao thông.
Hư hỏng đường mà còn ảnh hưởng đến môi trường.
Phát sinh bụi từ các phương tiện này.
Mặc dù ở hai đầu vào đường Đinh Quang Ân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đều đã được ngành chức năng gắn biển cấm xe tải.
Từ 5 tấn trở lên.
Từ nhiều tháng qua.
Thế nhưng, theo ghi nhận rất nhiều xe ben.
Xe tải hàng chục tấn.
Vẫn cố tình lưu thông vào tuyến đường.
Điều này vừa gây ra tình trạng mất an toàn giao thông.
Và ô nhiễm môi trường trong khu dân cư.
Giai đoạn vừa qua trong mấy tháng nay.
Đường đã có bằng cấm 5 tấn.
Tất cả các xe từ cả.
Mỏ đá đâu tất cả.
Thì dân trong thời gian vừa xe chạy quá trời luôn.
Xe ben chạy quá tải thì chạy.
Không có coi dân cái gì.
Mà không có pháp luật là gì cả.
Có bằng cấm thì đúng ra không được đi.
Thì dân quá bức xúc.
Thì hôm nay dân là làm bằng rô này.
Để cấm tất cả loại xe ben chở chuyên dùng.
Chở đất đá.
Không lưu thông trên đường dân sinh Đinh Quang Ân này nữa.
Trước thực trạng này.
Lực lượng thanh tra giao thông và cảnh sát giao thông tỉnh Đồng Nai.
Và thành phố Biên Hòa.
Đã bố trí một chốt trực đầu đường Đinh Quang Ân.
Để xử lý các phương tiện xe tải, xe ben.
Trên 5 tấn lưu thông vào tuyến đường này.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay.
Là từ ngày Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đưa đường chuyên dùng vào hoạt động.
Tuyến đường Đinh Quang Ân đã cấm xe 5 tấn trở lên.
Nhưng hiện vẫn còn một số doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hai bên tuyến đường này.
Nên buộc các xe vẫn phải ra vào để vận chuyển hàng hóa.
Trên tuyến đường đó thì có một số doanh nghiệp.
Người ta cũng đang hoạt động trong đó.
Thì biện pháp thì chúng tôi cũng phối hợp.
Để tuyên truyền hướng dẫn cho những doanh nghiệp.
Và những hộ dân có xe.
Hoạt động trong đó.
Thì hướng dẫn để người ta làm thủ tục.
Rồi xác minh ở địa phương.
Rồi đem tới cơ quan thẩm quyền.
Cuối cùng thì đề nghị phòng cảnh sát giao thông.
Để cấp những cái giấy phép ra vào các cái doanh nghiệp.
Theo đại diện thanh tra giao thông tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian tới.
Đối với các trường hợp xe ben, xe tải trên 5 tấn.
Không có giấy phép lưu thông vào tuyến đường Đinh Quang Ân.
Sẽ kiên quyết xử phạt để chấn chỉnh tình hình.
Qua đó chấm dứt tình trạng.
Các loại xe này gây mất an toàn giao thông.
Và ô nhiễm môi trường.
Đối với người dân sống hai bên tuyến đường này.
Từ đầu năm đến nay.
Ngành chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực triển khai.
Việc trích xuất hình ảnh từ camera giám sát.
Để xử phạt các trường hợp vi phạm trật tự giao thông.
Tuy nhiên, thực tế ghi nhận tỷ lệ xử phạt còn khá thấp.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố.
trong những thám đầu năm hai nghìn mười chín
Đã trích xuất 27.280 trường hợp.
Nhưng cũng chỉ quyết định xử phạt 4.808 trường hợp.
đạt tỷ lệ chỉ mười bảy sáu mươi hai
Trước đó, trong năm 2018.
Đơn vị đã trích xuất 58.955 trường hợp.
Nhưng chỉ ra quyết định xử phạt hơn 12.000 trường hợp.
Đạt tỷ lệ hơn 20%.
Nguyên nhân do những người vi phạm không đến.
Nên cảnh sát giao thông không thể ra quyết định xử phạt.
Để nâng cao hiệu quả xử phạt vi phạm giao thông.
Từ đầu tháng 6.
Lực lượng cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai đồng loạt hình thức.
Ghi hình cơ động vi phạm giao thông trên các tuyến đường.
Qua đó đã ghi nhận hơn 656 trường hợp vi phạm.
Để làm căn cứ xử phạt.
Nhằm góp phần thực hiện mục tiêu phát triển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trở thành tỉnh mạnh về công nghiệp, cảng biển.
Dịch vụ hậu cần cảng và du lịch.
Mới đây tại khu công nghiệp Phú Mỹ 3.
Thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã diễn ra lễ khánh thành trung tâm hậu cần logistics.
Có tổng mức đầu tư 5,4 triệu đô la Mỹ.
Được xây dựng trên khu đất rộng 2,25 hectare.
Tại khu công nghiệp chuyên sâu Phú Mỹ 3.
Bao gồm các hạng mục.
Dịch vụ hậu cần chuyên về kho bãi, logistics.
Hệ thống sàn nâng tự động.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy đạt tiêu chuẩn.
Bãi chứa container.
Sẽ tập trung phát triển các dịch vụ logistics.
Tích hợp trọn gói và đồng bộ.
Được kỳ vọng sẽ đóng góp tích cực.
Cho sự phát triển dịch vụ logistics trên địa bàn tỉnh.
Cũng như nâng cao hiệu suất sử dụng.
Cụm cảng Cái Mép Thị Vải.
Góp phần phát triển kinh tế cảng biển, thương mại.
Và Đầu tư tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa qua tại Cù Lao Tân Lộc.
Phường Tân Lập, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Đã chính thức khai mạc.
Ngày hội vườn trái cây Tân Lộc năm hai nghìn.
Với chủ đề Sa Châu mùa trái ngọt.
Ngày hội diễn ra từ ngày bảy tháng 6.
Đến ngày chín tháng sáu.
Ngày hội năm nay có 26 hoạt động chính thức tiêu biểu.
Đây là cơ hội để các nhà vườn giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm.
Và tìm ra hướng phát triển các loại cây ăn trái.
Nhằm mang lại hiệu quả kinh tế.
Đây còn là sự kiện để kết nối nhà vườn.
Với các đơn vị lữ hành để thúc đẩy phát triển du lịch.
Nhằm giảm áp lực cho công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền vận động toàn dân.
Chung tay phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh còn tăng cường cấp đông.
Và chế biến từ nguồn thịt lợn sạch.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Để cung ứng dự trữ bảo đảm nguồn thịt heo.
Cung cấp cho thị trường gần 13 triệu dân.
Cơ sở giết mổ tập trung trên địa bàn thành phố.
Đã tăng sản lượng heo giết mổ hàng đêm.
Từ 6.500 đến 7.000 con.
Tăng lên 7.000 đến 8.500 con.
Nguồn heo khi được đưa vào thành phố để giết mổ.
Đã được kiểm soát rất chặt chẽ.
Không nằm trong vùng dịch.
Sẽ phân công cho lực lượng thú y.
Để làm mấy việc hỗ trợ tham gia vào việc này.
Cái thứ nhất là tăng cường cái việc mà lấy mẫu.
Để đảm bảo là cái đàn heo mà đưa vào giết mổ.
Mà dự trữ thì phải là âm tính.
Cái việc thứ hai là tăng cường cái công tác kiểm soát giết mổ.
Bởi vì chúng ta biết rằng là.
Cái thịt mà giết mổ mà cấp đông rồi rã đông.
Thì dứt khoát là ảnh hưởng đến chất lượng.
Trong đó, công ty cổ phần Việt Nam Kỹ nghệ Súc sản.
Vissan, Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Công ty San Hà, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Thi.
Là những đơn vị được thành phố giao tăng thêm nguồn thịt heo dự trữ.
Để chế biến và cấp đông.
Trung bình chúng tôi giết mổ từ 1.200 đến 1.500 con.
Là để cân đối với cái nhu cầu của thị trường.
Và hiện tại bây giờ cái mức cung cầu là nó đã được cân bằng rồi.
Và như vậy thì cái lượng giết mổ tăng thêm.
Thì nó làm cho cái lượng cung chúng tôi sẽ lớn hơn cái lượng cầu.
Và như vậy thì cái phần mà chúng tôi cấp đông.
Là những cái phần mà gọi là chính phẩm ở trong cái.
Sau khi gia súc đã được giết mổ.
Còn các cái phụ phẩm, các đầu lòng của con heo.
Là không thể cấp đông được.
Và chúng tôi phải bán ra.
Và như vậy thì để tiêu thụ được cái lượng này.
Thì chúng tôi phải bán ở một cái giá rất là thấp.
Các mặt hàng thực phẩm chế biến.
Sản phẩm đều được làm chín.
Thanh trùng hoặc tiệt trùng ở nhiệt độ cao.
Bảo đảm chất lượng an toàn tuyệt đối.
Thưa quý vị.
Theo các chuyên gia bác sĩ về lão khoa.
Sức khỏe tinh thần có tính chất quyết định.
Tới chất lượng sống của người cao tuổi.
Chính vì thế, bên cạnh việc chăm sóc về mặt y tế.
Cần có những hoạt động thiết thực.
Giúp nâng cao tinh thần cho người cao tuổi.
Việt Nam đang trong thời kỳ già hóa dân số.
Với tỷ lệ người cao tuổi ngày càng tăng.
Chỉ chưa đầy 20 năm nữa sẽ bước sang giai đoạn dân số già.
Khi đó, tỷ lệ người cao tuổi được dự báo chiếm tới 20%.
Tuổi thọ người Việt tăng lên là điều đáng mừng.
Nhờ điều kiện sống được cải thiện nhiều so với trước.
Các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cũng tốt hơn.
Và để người cao tuổi Việt Nam thật sự sống khỏe, vui, có ích.
Thì những hoạt động nhằm chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Cho người cao tuổi cũng đang ngày càng được quan tâm.
Là một cái đơn vị mà chuyên chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Thì chúng tôi ý thức một cách sâu sắc rằng là.
Bên cạnh việc cung cấp các dịch vụ về y tế cho người cao tuổi.
Thì cái việc mà chăm sóc về mặt tinh thần.
Cung cấp những cái dịch vụ, những cái hoạt động.
Làm thế nào mà nâng cao cái chất lượng.
Cuộc sống về mặt tinh thần của người cao tuổi lên.
Là một yếu tố rất là quan trọng.
Đều góp phần cho cái tuổi già.
Có một cuộc sống thực sự là khỏe mạnh.
Thực sự là vui, thực sự là khỏe.
Và thực sự là có ích đối với cộng đồng và xã hội.
Nhân ngày người cao tuổi Việt Nam mùng 6 tháng 6.
Bệnh viện Lão khoa Trung ương phối hợp Trung tâm Y tế quận Hai Bà Trưng.
Tổ chức cuộc thi vui khỏe có ích.
Nhằm tạo sân chơi bổ ích cho người cao tuổi trên địa bàn.
Được gặp gỡ, giao lưu cũng như tìm hiểu kiến thức.
Về các bệnh mãn tính, các hội chứng thường gặp.
Ở người cao tuổi với sự tư vấn trực tiếp từ các bác sĩ.
Tôi thấy là bệnh viện lão khoa cũng thường xuyên.
Phối hợp với phường Bùi Thị Xuân.
Tổ chức các buổi thăm khám cho các người cao tuổi.
Bùi Thị Xuân.
Rồi là hướng dẫn chăm sóc sức khỏe.
Cũng như là phổ biến các kiến thức.
Để chăm sóc và phòng xa bệnh từ xa.
Đó cái điều rất là bổ ích cho chúng tôi.
Đồng thời chúng tôi là những người cao tuổi.
Chúng tôi cũng có hoạt động ngoại khóa khác của mình.
Để tăng cường sức khỏe.
Ví dụ thể dục thể thao, tham gia tinh thần.
Là có văn hóa văn nghệ thường xuyên ở phường ạ.
Là một người cao tuổi, chúng tôi đã về hưu.
Thì tôi rất là vinh dự và tự hào.
Thực sự là rất là phấn khởi.
Được đóng góp những cái sinh hoạt văn hóa xã hội.
Để góp ích cho sống, để cho sống vui khỏe có ích.
Một trong những yếu tố rất quan trọng.
Ảnh hưởng tới sức khỏe người cao tuổi.
Chính là tinh thần.
Họ thường hay suy nghĩ và có những nỗi lo sợ.
Rằng bản thân trở thành gánh nặng cho con cháu.
Đặc biệt ở những người cao tuổi đang bị bệnh.
Thì những suy nghĩ tiêu cực này sẽ gây trở ngại.
Cho quá trình điều trị.
Do đó, công tác chăm sóc sức khỏe tinh thần.
Cho người cao tuổi cần được tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Trong thời gian tới.
Mới đây tại thành phố Đà Lạt.
Đã diễn ra Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tỉnh Lâm Đồng lần thứ 8.
nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Nhiệm kỳ qua, cùng với việc phát huy.
Sức mạnh khối đại đoàn kết dân tộc.
Mặt trận Tổ quốc các cấp tại địa phương.
Đã để lại dấu ấn trong thực hiện công tác.
An sinh xã hội, giám sát và phản biện xã hội.
5 năm qua.
Quỹ vì người nghèo các cấp trong tỉnh.
Đã vận động hơn 55 tỷ đồng.
Xây dựng hơn 2.700 căn nhà đại đoàn kết.
Huy động hơn 17 tỷ đồng quỹ đền ơn đáp nghĩa.
Xây mới và sửa chữa 524 căn nhà.
Cho các gia đình chính sách, người có công.
Huy động hơn 57,9 tỷ đồng.
Vào quỹ khuyến học.
Với chủ đề phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đổi mới nội dung, phương thức hoạt động.
Thực hiện dân chủ, tăng cường đồng thuận xã hội.
Xây dựng Lâm Đồng phát triển toàn diện và bền vững.
Nhiệm kỳ mới.
Đại hội đặt ra 10 mục tiêu cụ thể.
5 nhiệm vụ trọng tâm và 5 chương trình hành động.
Đại hội đã hiệp thương.
Cử 95 ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh.
khóa tám nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Tiếp theo trong phần tin quốc tế.
Nga quan ngại về căng thẳng công nghệ toàn cầu.
Liên Hợp Quốc cảnh báo nguy cơ chiến tranh lạnh mới.
Tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Saint Petersburg.
Tối qua theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã đề cập.
Tới vấn đề của tập đoàn Huawei.
Theo đó, các động thái của Washington thời gian qua.
Nhằm loại tập đoàn Huawei ra khỏi thị trường quốc tế.
Coi đây là sự khởi đầu của.
Một cuộc chiến công nghệ mới.
Nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh.
Âm mưu giữ độc quyền làn sóng công nghệ mới.
Và hạn chế sự tiếp cận các sản phẩm của Huawei.
Là khởi nguồn chính cho sự bất ổn toàn cầu.
Cũng tại diễn đàn này, nhà lãnh đạo Nga khẳng định.
Các nỗ lực của Mỹ nhằm áp đặt các nước khác.
Là con đường dẫn đến những cuộc chiến thương mại.
Và chiến tranh thực sự.
Ông đồng thời chỉ trích cái gọi là sự cạnh tranh không công bằng.
Và chủ nghĩa bảo hộ.
Theo Tổng thống Putin, cách tiếp cận của Mỹ.
Đã thúc đẩy một cuộc chiến bất quy tắc.
Trong bài phát biểu, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Khẳng định Trung Quốc sẵn sàng chia sẻ công nghệ 5G.
Với các nước đối tác.
Ông cũng nhấn mạnh Trung Quốc mong muốn xây dựng hợp tác.
Có lợi trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Bên cạnh đó, Chủ tịch Trung Quốc cũng kêu gọi.
Các cường quốc trên thế giới bảo vệ hệ thống thương mại đa phương toàn cầu.
Cho rằng điều quan trọng là tìm kiếm.
Một giải pháp cho những tranh chấp về thương mại.
Bất chấp những bất đồng.
Cũng tại Diễn đàn Kinh tế Saint Petersburg.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Đã lên tiếng kêu gọi Mỹ và Trung Quốc.
Giải quyết bất đồng thương mại hiện nay.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ hai cường quốc này.
Rơi vào một cuộc chiến tranh lạnh mới.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Guterres.
Cho rằng thế giới nói chung và Mỹ cũng như Trung Quốc nói riêng.
Đang đứng trước khả năng rơi vào một cuộc chiến tranh lạnh.
Không chỉ ở khía cạnh tiền tệ, quân sự.
Mà còn liên quan tới thương mại và công nghệ.
Ông Guterres nhấn mạnh đây là điều vô cùng nguy hiểm.
Và các nước cần làm mọi thứ để tránh viễn cảnh này.
Cũng tại diễn đàn.
Thủ tướng Slovakia Peter Pellegrini.
Bày tỏ hy vọng Liên minh châu Âu EU.
Sẽ không bị cuốn vào một cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Đồng thời đánh giá cao việc Washington.
Tạm ngừng việc đánh thuế.
Đối với các loại xe hơi xuất khẩu của khối này.
Trong khi đó.
Chính phủ Mỹ ra thông báo cho biết.
Sẽ gia hạn thêm 2 tuần cho các nhà xuất khẩu Trung Quốc.
Để họ có thời gian xuất sản phẩm sang Mỹ.
Trước khi những mặt hàng này bị tăng thuế.
Đại diện thương mại Mỹ cho biết.
Đang lùi thời hạn chót từ ngày 1 tháng.
6 sang ngày 15 tháng 6.
Cho một số sản phẩm cụ thể của Trung Quốc được xuất sang Mỹ.
mà không bị áp thêm mức thuế 25.
cuộc chiến thương mại giữa hai nền kinh tế hàng đầu thế giới
Kéo dài gần một năm qua.
Tiến trình đàm phán thương mại tưởng như đang đi đến hồi kết.
Đã bất ngờ quay lại vạch xuất phát.
Sau khi Washington cáo buộc Bắc Kinh quay lưng.
Với những cam kết giữa hai bên.
Sau đó, Mỹ thông báo sẽ áp mức thuế bổ sung.
Tăng từ 10% lên 25%.
đối với lượng hàng hóa Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ.
Trung Quốc cũng thông báo tăng thuế.
Đối với 60 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu của Mỹ.
Từ ngày 1 tháng 6.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.